Với nhiều hình thức đa dạng trong giáo dục phạm nhân, trại giam Xuân Lộc thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an.
Đóng quân trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai là nơi cảm hóa để các phạm nhân hướng thiện.
Sống có ích cho xã hội. Điều này thể hiện rõ nét khi tỷ lệ phạm nhân vi phạm quy chế trại giam giảm mạnh.
Và quan trọng hơn là họ đã nhận thức được lỗi lầm, phấn đấu hòa nhập với xã hội.
Trại giam Xuân Lộc đang giam giữ gần 5.000 phạm nhân, đối tượng quản lý của trại giam Xuân Lộc.
Phần lớn là các loại tội phạm nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, tái phạm nguy hiểm nhiều lần.
Nhưng nay, những con người đã từng một thời lầm lỗi lại cùng chung một lý tưởng, đó là hướng thiện.
Học tập cải tạo tốt để sớm trở về với người thân, trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Vừa qua đó là có một lớp học ở đây là 34 phạm nhân được đi học xóa mù chữ.
Học thì được cấp phát tất cả đầy đủ như là giấy viết.
Bút mực rồi thầy giáo ở ngoài đời vô là dạy.
Được cấp phát đầy đủ tất cả từ chế độ ăn gạo, rau, rồi nước mắm, đường, sữa.
Còn rồi là cộng về các hoạt động khác, giống như là chúng tôi cũng được tổ chức vui chơi về hoạt động thể dục thể thao.
Trong những ngày nghỉ lễ.
Còn chúng tôi cũng được học tổ chức các lớp học xóa mù chữ.
Rồi tổ chức học lớp xóa mù chữ.
Và đó là hàng tuần chúng tôi được lên thư viện đọc sách, nghiên cứu thêm, mở mang thêm, mở rộng thêm kiến thức.
Phương châm của ban giám thị trại giam Xuân Lộc là cảm hóa, giáo dục phạm nhân bằng tình thương, trách nhiệm.
Ngoài việc phạm nhân được hưởng các chế độ theo quy định của nhà nước.
Trại còn thường xuyên tổ chức dạy học xóa mù chữ, nâng cao trình độ kiến thức xã hội cho phạm nhân.
Chế độ ăn hàng ngày của phạm nhân đều được nâng cao hơn mức quy định chung nhờ trích từ quỹ sản xuất của trại.
Đặc biệt, hàng năm, trại đã tổ chức nhiều các chương trình như ngày viết thư xin lỗi gia đình nạn nhân.
ngày hội gia đình phạm nhân, thường xuyên tổ chức các lớp học về tinh thần trách nhiệm, tình yêu con người, yêu cuộc sống. Đưa ra được các cái chương trình bổ trợ giáo dục như là tổ chức cái cuộc thi viết thư với chủ đề gửi lời xin lỗi, thì tất cả phạm nhân đều hưởng ứng và họ tham gia viết thư để nói lên những cái suy nghĩ của mình, những cái trăn trở, những cái cắn rứt lương tâm. Từ đó mà họ thấy như mình là có lỗi và dù được tha thứ hay không thì.
Ít nhất một lần họ đã nói lên được cái lời xin lỗi của mình. Chính những việc làm cụ thể, tận tâm của các cán bộ trại giam Xuân Lộc đã để lại những ấn tượng đẹp khó phai trong tâm trí các phạm nhân.
Qua đó, giúp những người một thời lầm lỗi, nỗ lực sửa chữa lỗi lầm, hướng thiện và sống có ích cho cộng đồng và xã hội.